Nhằm động viên công nhân an tâm công tác, đóng góp công sức và trí tuệ của mình để làm ra của cải vật chất cho xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều hoạt động có ý nghĩa trong tháng công nhân nhằm quan tâm chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho người lao động.
Tháng công nhân năm nay với chủ đề "Vì lợi ích đoàn viên công đoàn, vì đời sống việc làm của người lao động".
Thành phố đã tổ chức các đoàn đi thăm hỏi, tặng quà cho công nhân và người lao động gặp hoàn cảnh khó khăn.
bị tai nạn lao động, hỗ trợ công nhân xây dựng nhà máy ấm công đoàn.
Thực hiện tháng công nhân, từ 2011 đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng 308 mái ấm công đoàn với 14 tỷ đồng.
Hỗ trợ mổ tim cho 44 trường hợp.
Số tiền gần 3 tỷ đồng, tổ chức 20.844 chương trình văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao thu hút gần 2 triệu công nhân viên chức lao động tham gia.
Các cái chương trình an sinh xã hội và chăm lo cho công đoàn viên được làm yêu cầu là tại cơ sở và sâu sắc tại cơ sở.
Nó mới gắn bó thực tiễn và nó mới là thực chất của tổ chức hoạt động của công đoàn tại cơ sở.
Ngoài ra có những chương trình lớn vẫn tiếp tục tổ chức thực hiện như là mái ấm công đoàn, trái tim cho em và các chương trình khác.
Vẫn tiếp tục thực hiện.
Và làm sâu sắc hơn mối quan hệ giữa tổ chức công đoàn với người lao động.
Tháng công nhân năm nay đã và đang tiếp tục tạo nên những điểm nhấn, những nét mới sáng tạo trong hoạt động công đoàn.
Thông qua hoạt động tháng công nhân, các cấp công đoàn thành phố tiếp tục bồi dưỡng, giới thiệu đoàn viên công đoàn ưu tú.
Tạo nguồn phát triển đảng và quy hoạch cán bộ lãnh đạo, quản lý xuất thân từ công nhân mà Đại hội Đảng bộ thành phố đã đề ra.